Để có một mùa xuân đầm ấm yên vui, chúng ta không thể không nhắc đến những cán bộ chiến sĩ công an cũng đang thầm lặng làm nhiệm vụ.
Với họ thì Tết cũng là thời gian bước vào đợt cao điểm tấn công, chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tiếp tục là ghi nhận công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu của lực lượng cảnh sát cơ động công an Đồng Nai.
Một trong những đơn vị ứng trực 100% quân số, sẵn sàng chiến đấu trong dịp Tết này.
Sau hiệu lệnh báo động, hàng chục cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động công an Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt để nhận vũ khí, lên đường làm nhiệm vụ.
Đây là một trong những tình huống được ban chỉ huy tiểu đoàn thường xuyên tập luyện, đảm bảo từng cán bộ chiến sĩ luôn trong tư thế sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ khi có lệnh.
Ngày Tết ai cũng mong muốn được đón Tết bên gia đình, nhưng vì nhiệm vụ, những chiến sĩ cảnh sát cơ động phải gác lại niềm vui riêng để giữ bình yên cho nhân dân.
Cố gắng lấy nó làm niềm vui, ở lại bên đồng đội, sẵn sàng bảo vệ an ninh trật tự và các điểm vui chơi giải trí.
Năm nay là năm thứ hai của tôi. Năm thứ hai của tôi ăn Tết ở đơn vị.
Trong mỗi dịp Tết đến xuân về, bất cứ ai thì cũng muốn quây quần bên gia đình.
Nhưng tôi là với tư cách là một chiến sĩ cảnh sát cơ động trẻ, tôi tạm gác cái niềm vui quây quần bên gia đình đó.
Sẵn sàng chiến đấu thường trực tại đơn vị để bảo đảm an ninh trật tự trong cái dịp Tết này.
Ngoài nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu tại đơn vị, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động còn tham gia tuần tra trên các địa bàn, các tuyến giao thông trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ khác tăng cường tuần tra ứng trực 24 trên 24 giờ tại các mục tiêu là cơ quan, đơn vị trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Bảo vệ an toàn vui chơi của nhân dân trên địa bàn tỉnh thì đơn vị cũng đã tổ chức sinh hoạt công tác chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ an tâm.
Và tổ chức ăn Tết cho cán bộ chiến sĩ một cách tiết kiệm và đảm bảo vui tươi, tổ chức các buổi giao lưu văn nghệ với các chi đoàn bạn.
Tổ chức thăm hỏi động viên các đồng chí là có gia đình ở xa không về quê ăn Tết được để cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ.
Với đặc thù là đơn vị có 3 phần tư cán bộ chiến sĩ là những người còn trẻ tuổi, phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an.
Nên việc thực hiện chấp hành nghiêm điều lệnh, siết chặt kỷ luật, kỷ cương luôn được lãnh đạo đơn vị coi trọng.
Cùng với đó, lãnh đạo đơn vị cũng luôn quan tâm động viên cán bộ chiến sĩ trẻ để họ an tâm thực hiện nhiệm vụ trong những ngày Tết.
Với những chiến sĩ cảnh sát cơ động, việc tạm gác lại không khí ấm cúng được đón Tết bên gia đình để thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Chính là niềm vinh dự hạnh phúc lớn lao trong những ngày đầu năm mới.